Từ các yêu cầu về chứng chỉ như là ngoại ngữ theo chuẩn châu Âu, tin học, chứng chỉ chức danh nghề nghiệp theo tiêu chuẩn chức danh nghề nghiệp.
Hàng loạt giấy phép con làm giáo viên áp lực, nay lại thêm đề xuất một giấy phép con.
Tiếp nữa là chứng chỉ hành nghề càng khiến hiện tượng chứng chỉ bằng cấp chồng chéo.
Trong khi đó, thì nhiều đề xuất về thu nhập chế độ cho giáo viên chưa có dấu hiệu khởi sắc.
Vì nguồn ngân sách chi lương còn nhiều khó khăn.
Vì sao phải có chứng chỉ hành nghề của giáo viên?
Và liệu chứng chỉ hành nghề cho giáo viên thì chất lượng học sinh có được nâng lên hay không?
Phải chăng hiện nay chưa đủ cơ sở pháp lý vi phạm phẩm chất đạo đức và năng lực hạn chế?
Chương trình Đường tới tương lai ngày hôm nay chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung này.
Với sự tham gia của vị khách mời là nhà giáo ưu tú tiến sĩ Đặng Lộc Thọ.
Nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng Sư phạm Trung ương.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời tham dự chương trình ngày hôm nay.
Câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho tiến sĩ đó là không biết là ông đánh giá như thế nào về đề xuất này?
Theo quan điểm của cá nhân tôi thì tôi cho rằng.
Trong quá trình chúng ta đang hội nhập quốc tế.
Và giáo dục đang thực hiện theo yêu cầu đổi mới.
Và thực hiện cái việc là xã hội hóa giáo dục.
Thì cái lực lượng người tham gia làm công tác giáo dục.
Mà chúng ta thường gọi là giáo viên.
Không chỉ là những người được đào tạo từ các trường sư phạm.
Mà còn có thể có cả những người là không phải là được đào tạo từ các trường sư phạm.
Như vậy thì người ta có thể có về kiến thức.
Nhưng về phương pháp sư phạm.
Về cái lòng yêu nghề.
Tức là cái tính nghề nghiệp của sư phạm có thể chưa có.
Hơn nữa, khi chúng ta đang thực hiện cái hội nhập ở đây hiện nay.
Thì cái hệ thống các trường ngoài công lập đang được phát triển.
Và chúng ta đang chấp nhận và khuyến khích phát triển.
Cái giáo dục, cái hệ thống giáo dục ngoài công lập.
Thì cái lực lượng giáo viên lúc này.
Cần có một cái sự kiểm soát để.
Đảm bảo được cái chất lượng, đáp ứng được.
Cái yêu cầu mà của nhà nước cũng như của ngành giáo dục đã đặt ra.
Vậy thì tôi cho rằng cái việc cấp một cái chứng chỉ hành nghề là cần thiết.
Cũng như đối với ngành y tế.
Khi các cán bộ y tế, các bác sĩ y sĩ làm hành nghề y tế tư nhân.
Muốn được hành nghề thì phải có cấp chứng chỉ hành nghề.
Thì mới có thể thực hiện được.
Vậy thì với giáo dục, ngoài giáo dục công lập.
thì giáo dục ngoài công lập thì phải có cấp chứng chỉ hành nghề
Ngoài công lập cũng đang phát triển.
Thì cái việc cấp chứng chỉ hành nghề như thế tôi cho rằng cũng là cần thiết.
Nói như vậy thì có nghĩa là ông hoàn toàn đồng ý với đề xuất này.
Tuy nhiên thì còn rất là nhiều những ý kiến không hề đồng tình với đề xuất này.
Và ngay sau đây thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng đến với một ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau liên tiếp các vụ việc tiêu cực trong giáo dục như.
Giáo viên chỉ đạo học sinh tát bạn.
Thầy giáo dâm ô học sinh.
Gây xôn xao dư luận.
Thì ngay lập tức chủ đề đạo đức nhà giáo và bồi dưỡng giáo viên.
Luôn được bàn thảo tại các hội nghị.
Trong đó, đề xuất cấp chứng chỉ hành nghề giáo viên là một giải pháp được đưa ra.
Việc người ta đề xuất giáo viên có chứng chỉ hành nghề.
Là người ta muốn có một yêu cầu cao.
Về cái tay nghề đối với nhà giáo.
Vì hiện nay sinh viên ra trường.
Thì chỉ có cái bằng tốt nghiệp đại học.
Còn thực sự trường đại học ở đó.
Cho người ta một cái tay nghề như thế nào.
Thì hiện nay là không ai nắm được.
Không ai kiểm soát.
Dù nhận định đây không phải là vấn đề mới.
Mà được nhiều nước trên thế giới áp dụng.
Song khi áp dụng ở điều kiện Việt Nam.
Thì còn nhiều ý kiến lo ngại.
Thậm chí ngạc nhiên và đặt câu hỏi.
Tại sao lại phải có chứng chỉ hành nghề sư phạm?
Tôi thấy cách gọi không phù hợp.
Tôi đề nghị chúng tôi là nhà giáo.
Thì cứ gọi chúng tôi là nhà giáo.
Chứ đừng có lại cấp cái gì chúng tôi có.
Bằng cấp của các cái chương trình đào tạo.
Đừng nghĩ ra thêm những danh hiệu kiểu như thế.
Đối với chúng tôi.
Giáo viên và một.
Số những nhà quản lý.
Phản đối là đúng.
Là vì người ta thấy nó không phù hợp.
Và nó không thực chất.
Cho nên người ta phản đối thôi.
Còn nếu như mà cái chứng chỉ hành nghề này.
Nó là một cái nhu cầu bức thiết.
Thì có lẽ là ai cũng ủng hộ.
Tôi nghĩ là không phải vì cái giáo viên này.
Thế này, vì giáo viên khác thế khác.
Mà hàng triệu giáo viên.
Phải được cấp chứng chỉ hành nghề.
Tôi cho tôi không trả lời.
Người ta đã có cái bằng sư phạm.
Là người ta có thể đi làm được.

Chứ còn nếu không là tự nhiên thêm một cái khác.
Rồi chúng ta có những quy định.
Mà đưa ra xã hội.
Không chỉ giáo viên mà người ta cũng đồng tình.
Đánh học sinh phạt tiền.
Cái đó rất khát là.
Không động viên gì đối với giáo viên.
Không chỉ dừng lại ở đó.
Một số ý kiến còn tỏ ra lo ngại.
Việc chứng chỉ hành nghề.
Chỉ là làm thêm giấy tờ.
Và nguy cơ xuất hiện thêm một loại giấy phép con.
Trong ngành sư phạm.
Bên cạnh đó, từ thực trạng nhiều giáo viên.
Đã phải mua chứng chỉ tin học hay ngoại ngữ.
Trong khi chất lượng thực tế của giáo viên.
Lại khó đáp ứng được yêu cầu.
Của chương trình giáo dục phổ thông mới.
Điều này khiến nhiều người lo ngại.
Việc chứng chỉ hành nghề chỉ làm phát sinh thêm những quy định.
Mang tính hành chính và nguy cơ xuất hiện thêm.
Một loại giấy phép con trong ngành sư phạm.
Là điều chắc chắn.
Nó dễ mua lắm. Em nghĩ.
Nếu mà người ta mua được cái chứng chỉ hành nghề.
Thì thứ nhất là.
Chất lượng dạy học nó sẽ không hiệu quả.
Nhiều chuyên gia cũng cho biết.
Đề xuất cấp chứng chỉ hành nghề giáo viên.
Không có tính khả thi.
Bởi thực tế hiện nay ở nước ta.
Đã có tiêu chuẩn của nghề nghiệp.
Giáo viên. Tuy nhiên, tiêu chuẩn này.
Cần phải làm lại vì chưa đúng chuẩn quốc tế.

Sư phạm phải gắn kết với lại cái nơi sử dụng lao động như các trường phổ thông để vừa đào tạo trong nhà trường vừa cho các giáo sinh đi thực hành thực tập, để sau này người ta sẽ quen với môi trường.
Và nhấn mạnh dạy về kỹ năng.
Chứ chúng ta giai đoạn vừa qua.
Dạy quá nhiều về lý luận dạy học.
Việc cấp chứng chỉ được coi là một trong những giải pháp.
Nhằm nâng cao chất lượng giáo viên.
Nhưng thực hiện như thế nào, ai là người cấp chứng chỉ?
Và quản lý như thế nào?
Vẫn là những câu hỏi cần giải đáp.
Để đề xuất này sẽ được chấp nhận.
Thưa ông Như.
Ông vừa theo dõi trong đoạn ghi nhận của chúng tôi.
Thì bên cạnh những ý kiến ủng hộ.
Thì cũng có rất nhiều những ý kiến phản đối.
Thậm chí là có những người còn sử dụng.
Những từ khá là mạnh như là.
Thừa giấy vẽ voi rồi không cần thiết.
Vậy ông nghĩ sao?
Ở đây còn một cái vấn đề thứ hai.
Là sau khi chúng ta xác định cái tính cần thiết hay không cần thiết.
Thì chúng ta phải bàn.
Những vấn đề nội dung.
Vậy thì cái nội dung để chúng ta.
Xem xét, đánh giá.
Cấp cái chứng chỉ hành nghề.
Là như thế nào.
Đã phù hợp hay chưa?
Đã thật sự là đáp ứng được.
Cái yêu cầu để đảm bảo rằng.
Cái người được cấp chứng chỉ đó.
Có được cái.
Năng lực chuyên môn.
Có được cái phẩm chất.
Có của cái nhà giáo.
Đáp ứng được cái yêu cầu đổi mới.
Cũng như là những vấn đề đang đặt ra.
Về việc nâng cao chất lượng giáo dục hiện nay.
Cho nên là khi thực hiện.
Cái việc cấp chứng chỉ hành nghề như thế này.
Thì cái điều quan trọng thứ hai tôi muốn đề cập.
Có một cái nội dung.
Sao cho phù hợp và hiệu quả.
Vâng thưa ông, thế nhưng mà có một thực tế.
Đó là chứng chỉ tin học hay là chứng chỉ tiếng Anh.
Có rất nhiều người có thể dễ dàng mua được nó.
Rõ ràng là chúng ta có.
Cái nguyên nhân, có lý do hợp lý.
Để lo ngại về những tiêu cực phát sinh.
Cũng như là tính minh bạch của những cái chứng chỉ như thế này.
Thì là vấn đề thứ ba.
Tôi muốn đặt ra đó là.
Cái việc mà.
Quản lý.
Thực hiện.
Cái việc cấp chứng chỉ này.
Thì lại là một cái vấn đề chúng ta cần phải bàn.
Sở dĩ mà cái việc.
Một số các chứng chỉ có cái hiện tượng tiêu cực.
Là mua bán.
Có những các cái nguyên nhân.
Cái nguyên nhân thứ nhất tôi cho rằng.
Là có những các cái chứng chỉ đó ra.
Trong những thời điểm nhất định.
Có thể chưa thật sự cần thiết.
Chưa thật sự cần thiết.
Ví dụ như chứng chỉ ngoại ngữ, nhưng có cấp chứng chỉ ngoại ngữ xong.
Sau đó không sử dụng đến.
Thì cái chứng chỉ ngoại ngữ đó.
Cũng không thật sự cần thiết.
Ở tại cái thời điểm đó.
Vì vậy người ta chỉ cần cốt có cái chứng chỉ.
Hoàn thiện cái chứng chỉ.
Để người ta được phép hành nghề.
Cái thứ hai là công tác quản lý.
Quan điểm của tôi cho rằng.
Là khi chúng ta thấy được những vấn đề còn đang bất cập hiện nay.
Trong công tác quản lý.
Thì chúng ta phải tìm ra được những biện pháp quản lý.
Hiệu quả, hữu hiệu hơn.
Để chúng ta thực hiện được.
Cái vấn đề mà chúng ta đang muốn.
Mong muốn mà chúng ta đang đặt ra.
Theo tôi được biết thì một trong những mục đích của đề.
Xuất cấp chứng chỉ hành nghề cho giáo viên.
Đó là để nâng cao chất lượng đội ngũ nhà giáo.
Vậy thì theo ông là.
Cái chứng chỉ này liệu có đủ?
Để chúng ta nâng cao chất lượng hay không?
Để nâng cao chất lượng nhà giáo.
Theo tôi nghĩ thì có rất nhiều vấn đề đặt ra.
Việc cấp chứng chỉ này chỉ xác định được rằng.
Là cái người tham gia làm cái nhiệm vụ giảng dạy đó.
Có đủ năng lực chuyên môn hay không?
Có kỹ năng phương pháp sư phạm hay không.
Có thái độ nghề nghiệp đúng hay chưa đúng.
Phù hợp với yêu cầu của giáo dục đặt ra hay không.
Còn để nâng cao được chất lượng đội ngũ giáo viên.
Thì còn có rất nhiều các cái biện pháp khác.
Mà các nhà quản lý trong quá trình sử dụng cái đội ngũ giáo viên.
Anh phải áp dụng để có thể là bồi dưỡng nâng cao.
Năng lực chuyên môn nghiệp vụ đáp ứng được yêu cầu của nhiệm vụ.
Vậy để nâng cao chất lượng đội ngũ nhà giáo.
Thì theo ông là chúng ta còn cần phải thực hiện những hành động như thế nào?
Tôi nghĩ có mấy cái việc sau đây.
Có một cái việc mà người ta luôn đề cập đến.
Cảm thấy rằng là rất bình thường, không cần thiết.
Nhưng rõ ràng phải làm liên tục thường xuyên.
Đó là công tác chính trị tư tưởng.
Người giáo viên phải có một cách nhận thức đầy đủ về trách nhiệm của mình.
Đối với sự nghiệp giáo dục nói chung.
Đối với người học nói riêng.

Từ đó người ta sẽ có ý thức để rèn luyện phấn đấu.
Đáp ứng được yêu cầu.
Thứ hai là phải thường xuyên có cái bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ.
Để nâng cao được năng lực giáo viên.
Gồm có năng lực về chuyên môn.
Vậy phải có những chuyên đề chuyên môn.
Để có thể người giáo viên cập nhật được các kiến thức.
Theo cái yêu cầu đổi mới.
Đồng thời phải có cái sự bồi dưỡng.
Để người giáo viên có được những sự đổi mới.
Trong phương pháp giảng dạy.
Phù hợp với thực tiễn hiện đại.
Và cái thứ ba là.
Cũng phải thường xuyên có làm cho người giáo viên nhận thức được cái ý thức trách nhiệm của mình.
Trong cái việc giữ một cái đặc thù của nghề đối với lại người học.
Bởi vì chúng ta cũng biết rằng là một trong những cái hạn chế của giáo viên hiện nay.
Là chưa đáp ứng được yêu cầu là cái lòng yêu nghề để có thể nâng cao được cái chất lượng đào tạo.
Cũng liên quan đến câu chuyện lòng yêu nghề thì tôi thấy là thực tế hiện nay.
Có một tâm lý đó là khi đã vào biên chế rồi thì rất nhiều giáo viên là yên tâm.
Không cần phải phấn đấu gì nữa.
Bởi vậy mà có lẽ đó cũng là lý do khiến cho chúng ta có đề xuất.
Về việc cấp thêm chứng chỉ hành nghề cho giáo viên.
Cũng xin được hỏi tiến sĩ đó là ông có ý kiến cũng như là đóng góp và đề xuất như thế nào?
Cho luật giáo dục về chế độ cho giáo viên hay không?
Đây cũng là một cái hạn chế tôi nghĩ đã có từ.
Rất lâu, đó là cái tư tưởng bao cấp.
Khi mà đã vào được biên chế thì như người ta đã nói là vào thì cũng khó.
Nhưng mà ra thì còn khó hơn.
Vì vậy mà người đã được vào biên chế rồi.
Chúng ta đang chưa có đầy đủ các chế tài để kiểm soát, đánh giá.
Cái chất lượng của cái người giáo viên đó có còn đáp ứng được yêu cầu không?
Vì chúng ta cũng biết rằng là đối với mỗi một người thì.
Ở từng giai đoạn có thể đáp ứng được.

Trước đây người ta đáp ứng tốt, nhưng sau đó do yêu cầu về kiến thức nâng lên.
Do sự biến động của nền kinh tế rồi hoàn cảnh gia đình.
Mà cái người giáo viên đó có thể lại trở thành không đáp ứng được.
Vì vậy để đảm bảo được chất lượng thì cái việc đánh giá này phải thường xuyên.
Và các nước người ta cũng thực hiện cái việc đánh giá thường xuyên theo định kỳ.
Cũng như có thể là có cái đánh giá đột xuất.
Để thực hiện điều này thì ngành giáo dục đào tạo cũng đã rất quan tâm.
Đến cái hoạt động kiểm định và đảm bảo chất lượng.
Cho nên nếu như chúng ta duy trì tổ chức tốt được cái văn hóa chất lượng.
Đó là cái việc thường xuyên kiểm tra, đánh giá, rà soát đội ngũ.
Để chúng ta có những cái chấn chỉnh bồi dưỡng kịp thời.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc mà chúng ta có được một cái đội ngũ giáo viên.
Có chất lượng tốt sẽ đáp ứng được yêu cầu đang đặt ra hiện nay.
Xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ và một lần nữa cũng cảm ơn ông.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, nâng cao chất lượng đội ngũ bằng cách nào?
Câu hỏi được cả cộng đồng xã hội nói chung.
Những người làm công tác giáo dục nói riêng quan tâm.
Và có lẽ là chúng ta còn cần nhiều giải pháp hơn nữa.
Cấp chứng chỉ hành nghề có thể được coi là một trong những giải pháp.
Để nâng cao chất lượng giáo viên.
Nhưng thực hiện như thế nào, ai là người quản lý và quản lý thế nào?
Đằng sau đề xuất này chắc chắn còn nhiều vấn đề cần giải quyết.
Thì mới mang lại hiệu quả tốt nhất.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai tuần này cũng đã kết thúc.